Trong 4 tháng cuối năm 2019, tỉnh Quảng Ninh và nhiều tỉnh miền Bắc sẽ bước vào mùa khô.
Vì vậy, Tập đoàn Điện lực Tổng Công ty Phát điện 3 đã giao nhiệm vụ cho công ty Nhiệt điện Mông Dương.
Đảm bảo đủ điện năng cho sinh hoạt và sản xuất của người dân.
4 tháng tới đây, thời tiết sẽ bước vào mùa hanh khô và nguy cơ thiếu điện, mất điện rất có thể sẽ xảy ra.
Chính vì vậy mà trong thời điểm này, tập thể lãnh đạo cũng như là cán bộ công nhân viên của công ty nhiệt điện Mông Dương.
Đang rất tích cực đẩy mạnh các hoạt động sản xuất, lao động để có thể giảm thiểu tối đa tình trạng mất điện.
Thiếu điện sẽ gây ảnh hưởng tới quá trình sản xuất cũng như là đời sống của nhân dân.
Năm nay, nhiệt độ môi trường tăng cao dẫn đến nhiệt độ nước làm mát đầu vào cao hơn nhiệt độ thiết kế.
Để bảo đảm nhiệt độ môi trường đầu ra của nước làm mát nhỏ hơn 40 độ.
Nhà máy phải phát ở công suất thấp.
Công ty nhiệt điện Mông Dương đã chuẩn bị đầy đủ vật tư, linh kiện, phục vụ bảo dưỡng và sửa chữa thường xuyên các tổ máy.
Bố trí đầy đủ nguyên liệu, nhiên liệu phục vụ cho sản xuất.
Tổng công ty và công ty đã có văn bản chỉ đạo chúng tôi là luôn luôn đảm bảo vận hành ổn định, tin cậy hai tổ máy.
Phấn đấu hoàn thành nhiệm vụ được giao trong 4 tháng mùa khô từ giờ đến cuối năm.
Vừa rồi thì chúng tôi đã trải qua tiểu tu hai tổ máy, tổ máy 1 và tổ máy 2.
Đã khắc phục hầu như các khiếm khuyết tồn tại, đảm bảo sẵn sàng phát điện công suất tối đa có thể trong 4 tháng còn lại của mùa khô năm 2019.
Để bảo đảm an toàn, công ty nhiệt điện Mông Dương cũng chỉ đạo ứng phó kịp thời với các tình huống xấu.
Do thời tiết hay các yếu tố bất lợi khác tác động đến sự vận hành liên tục của các tổ máy.
Với sự chuẩn bị kỹ lưỡng của lãnh đạo công ty cũng như các kỹ sư, tổ máy của công ty nhiệt điện Mông Dương.
Được kỳ vọng sẽ tổ chức tốt công tác sản xuất nhằm bảo đảm kịp thời công tác cung ứng điện cho mùa khô.